Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại thì Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 04 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành liên quan từ Quảng Ninh đến Phú Yên thực hiện một số nội dung sau đây.
Thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão, quản lý chặt chẽ phương tiện ra khơi.
Tổ chức kiểm đếm, thông báo cho chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão. Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu, đồng thời ra soát các hoạt động trên biển, nuôi trồng thủy hải sản để có phương án sẵn sàng ứng phó.
Theo dõi chặt chẽ dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời về diễn biến áp thấp nhiệt đới, bão để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Liên hệ với các quốc gia trong khu vực, đề nghị tạo điều kiện cho người dân, tổ cá vào tranh trú và hỗ trợ cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường thông tin truyền thông về diễn biến áp thấp nhiệt đới, bão.
Và công tác chỉ đạo ứng phó khắc phục hậu quả.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Sau khi di chuyển vào Biển Đông, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Trưởng phòng dự báo thời tiết Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Nguyễn Văn Hưởng đã có nhận định về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Kịch bản 1 có xác suất xảy ra 50 60% là áp thấp nhiệt đới sau khi.
Mạnh lên thành bão sẽ di chuyển chủ yếu theo phía Bắc và có thể đi vào đất liền Trung Quốc.
Với kịch bản này, bão chủ yếu gây tác động đến vùng biển khu vực phía Bắc Biển Đông.
Kịch bản 2, bão di chuyển theo phía Tây và tác động trực tiếp đến đất liền nước ta, gây ra đợt mưa rất lớn cho khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Với diễn biến này, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão sẽ ảnh hưởng tới đất liền vào khoảng ngày 19, 17 đến ngày 19 tháng 7 và gây ra một đợt mưa lớn ở khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.